Tranh thủ thời tiết nắng ráo và nước rút, tỉnh Hà Tĩnh đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến các điểm trường bị ảnh hưởng do mưa lũ tại huyện Hương Khê để giúp nhà trường kịp tổ chức khai giảng năm học mới.
Những ngày qua, do ảnh hưởng của bão số 4 và áp thấp nhiệt đới, hai trường mầm non Hà Linh và trường mầm non Hương Đô của huyện Hương Khê đã bị thiệt hại lớn về cơ sở vật chất.
Mưa lũ dâng cao đã cuốn trôi và làm hư hại nhiều trang thiết bị dạy học của nhà trường.

Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã huy động 150 cán bộ, chiến sĩ đến các điểm trường, phối hợp với chính quyền địa phương, các nhà trường, các thầy giáo cô giáo làm vệ sinh, nạo vét bùn đất, lau chùi bàn ghế phòng học, tu sửa lại các trang thiết bị vật chất.

bộ chỉ huy bộ đội biên phòng hà tĩnh đã huy động một trăm năm mươi cán bộ chiến sĩ đến các điểm trường phối hợp với chính quyền địa phương các nhà trường các thầy giáo làm vệ sinh nạo vết bù đất lau chùi bàn ghế phòng học tu sửa lại các trang thiết bị vật chất